Tập trung đánh giá, phân tích những thuận lợi, khó khăn nảy sinh trong thực tiễn về thực hiện chính sách đối với người có công.
Khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Sắp xếp lại các cơ sở dạy nghề để tìm ra nguyên nhân và có giải pháp tháo gỡ trong thời gian tới.
Đây là những nội dung chính được đưa ra trong buổi làm việc của đồng chí Đào Ngọc Dung.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng đoàn công tác với tỉnh Bắc Kạn diễn ra vào sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đánh giá.
Bắc Kạn đã và đang phát triển nhanh về mọi mặt.
Đặc biệt, hệ thống giao thông phát triển nhanh là động lực thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Bắc Kạn cũng là tỉnh làm tốt công tác an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần cho những đối tượng chính sách.
Về đào tạo nghề, tỉnh đã làm tốt trong việc quy hoạch.
Bố trí các trường, trung tâm đào tạo nghề trên địa bàn theo hướng gọn nhẹ, hiệu quả. Đối với công tác thực hiện chính sách.
Với người có công, Bắc Kạn đã chủ động xử lý những vấn đề tồn tại, hồ sơ tồn đọng, đặc biệt đã giải quyết nhanh.
Và có hiệu quả những kết luận sau thanh tra của bộ.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã đến thăm hỏi.
Động viên và tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Mông Thị Thi ở xã Cẩm Giàng.
Huyện Bạch Thông và ông Nông Văn Ất, Nguyễn Hữu Hòa là thương binh hạng 1 trên 4 ở thành phố Bắc Kạn.